Với nhiều hình thức, thủ đoạn khác nhau như tung tin thất thiệt về tài sản, mâu thuẫn nội bộ, vân vân.
Trước những thông tin này, tầng lớp thanh niên, học sinh, sinh viên là những người có khả năng bị ảnh hưởng nhiều nhất vì thường xuyên tiếp xúc với mạng xã hội.
Hậu quả là nếu không tỉnh táo, không có tư tưởng, lập trường vững vàng, đối tượng này rất có thể bị các thế lực thù địch lợi dụng thực hiện mưu đồ chống phá.
Mục tiêu của chúng là gây rối nhằm làm cho nhân dân hiểu rằng.
Trong Đảng ta có phe phái, phe này phái kia và đang đấu tranh rất là quyết liệt với nhau.
Tôi nghĩ rằng là tác động của mạng thông tin toàn cầu đối với sinh viên và giới trẻ nói chung là cái điều mà chúng ta không thể chối bỏ được hiện nay.
Thì tôi cho rằng là trước cái tình hình đó ấy, thì cái biện pháp căn bản nhất là chúng ta phải làm sao để cho các em.
Nó có thể tự nhận định, tự đánh giá, rồi tự đề kháng trước những cái thông tin rất là phức tạp, đa dạng và trái chiều hiện nay.
Thực tế cho thấy, việc lợi dụng mạng xã hội, lợi dụng Internet để giả mạo, xuyên tạc, bôi nhọ uy tín danh dự của người khác là hành vi phạm pháp dù ở bất cứ quốc gia nào.
Còn về mặt đạo đức thì không một xã hội nào chấp nhận hành vi đó.
Chính vì vậy, việc định hướng tư tưởng cho cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân là vấn đề đặc biệt quan trọng.
Thì tôi nghĩ rằng mọi người đều phải cảnh giác, tỉnh táo, đặc biệt là các đồng chí đảng viên.
Đừng có để những cái nghe những cái thông tin bậy bạ bây giờ ở trên mạng thì bây giờ mở ra một ngày nào bao nhiêu cái chuyện là xuyên tạc.
Đó là không thể chấp nhận được, đó là hành động phá hoại như vậy, không bao giờ có thể tưởng tượng được.
Cái thứ hai là cơ quan truyền thông bây giờ phải làm cho rõ ràng.
đó là cơ quan truyền thông
Tuyên truyền của Đảng phải làm cho tất cả mọi người hiểu được rằng lúc này mọi vấn đề gì mà không mang tính chất xây dựng.
Nói vấn đề này vấn đề nọ, thực chất lúc này chúng ta phải lên án.
Vạch trần để mọi người đều yên tâm.
Trong bối cảnh bùng nổ thông tin trên In tơ nét như hiện nay, mỗi người chúng ta hơn lúc nào hết.
Cần phải hết sức tỉnh táo, bình tĩnh xem xét để không mắc phải âm mưu của các thế lực thù địch và phần tử xấu.
Đây cũng chính là dịp để chúng ta thể hiện bản lĩnh, hun đúc.
Tinh thần yêu nước, bảo vệ khối đại đoàn kết dân tộc, tạo nên sức mạnh trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.